Thời gian vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt giữ đối tượng cầm đầu, thu giữ số lượng đặc biệt lớn.
Trong đó có đường dây mua bán vận chuyển ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ do đối tượng người Việt sinh sống ở Campuchia cầm đầu, điều hành cấu kết với nhiều đối tượng trong nước, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9 năm 2022, trên đường Đỗ Ngọc Thạnh, phường 14 quận 5, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện Trương Ngọc Mai sinh năm 1997, nơi thường trú quận 1, chỗ ở tại quận 4 và thành phố Thủ Đức, có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện 3 thùng giấy bên ngoài được quấn băng keo, bên trong chứa gần 12 kg ma túy loại methamphetamine.
Khám xét khẩn cấp hai chỗ ở của Trương Ngọc Mai tại quận 4 vào chiều cùng ngày, công an phát hiện thu giữ gần 84 kg ma túy các loại.
Từ mắt xích quan trọng này, cơ quan điều tra đã xác định được thông tin của Chu Bá Trung, sinh năm 1984, sinh sống ở Campuchia và thường qua lại Việt Nam, là đối tượng cầm đầu, trực tiếp chỉ đạo Mai nhận ma túy do các đối tượng trong đường dây vận chuyển từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh giao cho Mai đem đi cất giấu.
Mở rộng điều tra vào ngày 21 tháng 9 năm.
2022, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ được Chu Bá Trung tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Từ lời khai của các đối tượng, ban chuyên án bắt giữ thêm tổng cộng 20 đối tượng, thu giữ gần 95 kg ma túy các loại.
Trong đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 9 đối tượng gồm Trương Ngọc Mai, Chu Bá Trung, Đỗ Thị Minh Tâm, Trần Kim Loan và Mai Thị Ngân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Vũ Khải Hoàng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hoàng Linh, Nguyễn Trung Quốc, Nguyễn Tấn Thành về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Ngoài ra còn chuyển hồ sơ cho công an địa phương xử lý theo quy định của pháp luật, quản lý theo dõi 11 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.